Theo Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, do ảnh hưởng của dịch COVID-19, Việt Nam có khoảng hơn 30 triệu người bị ảnh hưởng.
Đặc biệt là các gia đình nông thôn, lao động phi chính thức, các hộ nghèo.
Ở nông thôn, hoạt động nông nghiệp may mặc là một trong số những ngành bị ảnh hưởng nặng nề.
Ảnh hưởng lớn đến thu nhập sinh kế của các hộ gia đình.
Trong đó đối tượng bị ảnh hưởng lớn nhất là các hộ đồng bào dân tộc thiểu số.
Gia đình có lao động phi chính thức và người nhập cư, dẫn tới gia tăng cao tình trạng nghèo tạm thời về thu nhập.
Tính đến hết ngày 15 tháng 9, Việt Nam tiếp tục ghi nhận con số xuất siêu kỷ lục 14,5 tỷ đô la Mỹ.
Tăng gần 1 tỷ đô la Mỹ so với thời điểm kết thúc tháng 8.
Trong 15 ngày đầu tháng 9, cán cân thương mại của Việt Nam tiếp tục thặng dư 973 triệu đô la.
Nâng mức thặng dư lũy kế từ đầu năm đến hết ngày 15 tháng 9 đạt 14,46 tỷ đô la.
Đây là mức thặng dư kỷ lục của Việt Nam.
Về xuất khẩu, trong kỳ 1 tháng 9, Việt Nam đạt giá trị xuất khẩu 12,63 tỷ đô la.
Trong đó doanh nghiệp có vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài đạt giá trị xuất khẩu 7,83 tỷ đô la.
Cục Hàng không Việt Nam vừa báo cáo Bộ Giao thông Vận tải về việc triển khai lịch bay.
Và yêu cầu đối với các hãng hàng không vận chuyển khách quốc tế vào Việt Nam.
Theo đó, với kế hoạch do Vietnam Airlines và Vietjet Air đệ trình.
Hàng tuần sẽ có 4 chuyến bay hạ cánh Hà Nội vào các ngày thứ ba, thứ tư, thứ năm.
Tổng số tối đa là 1.304 ghế và có 5 chuyến bay hạ cánh tại tp hcm.
Vào các ngày thứ ba, thứ tư, thứ năm, thứ sáu, tổng số tối đa là 1.290 ghế.
Trước đó, đối với phía nước ngoài, Cục Hàng không Việt Nam đã có thư chính thức.
Gửi nhà chức trách hàng không bốn đối tác là Trung Quốc, Nhật Bản, Hàn Quốc, Đài Loan.
Thông báo phương án mở lại các chuyến bay chở khách và các đối tác đều nhất trí.
Với phương án mà Việt Nam đưa ra.
Trong 8 tháng đầu năm, tổng lượng sắt thép xuất khẩu đạt gần 6 triệu tấn.
Riêng xuất khẩu sang thị trường Trung Quốc đã tăng hơn 17 lần so với cùng kỳ năm trước.
Với bốn thị trường xuất khẩu sắt thép lớn nhất của Việt Nam, Trung Quốc và Thái Lan.
Ghi nhận mức tăng trưởng vượt bậc trong 8 tháng qua.
Theo đó, sản lượng sắt thép xuất khẩu sang Trung Quốc đạt 2,07 triệu tấn.
Thái Lan cũng tăng mạnh gần 90%, đạt 469.000 tấn.
Ở chiều ngược lại, nhập khẩu sắt thép giảm 3,1% về lượng, giảm 15,9% về trị giá.
So với cùng kỳ năm trước.
Năm nay, ngư dân một số tỉnh miền Tây phấn khởi bởi sản lượng ruốc biển tăng.
Nên ngư dân có thu nhập khá.
Đầu ra ổn định, môi trường biển được cải thiện, nguồn lợi thủy sản có quanh năm.
Theo ngư dân, với lượng con ruốc xuất hiện nhiều gần đây, trung bình mỗi tàu khai thác.
Được từ 200 đến 300 kg một ngày, với giá con ruốc tươi từ 15.000 đến 20.000 đồng một kg.
Ruốc khô 75.000 đồng đến 80.000 đồng một kg, cho thu nhập từ 5 đến 6 triệu đồng một ngày một tàu.
Điều phấn khởi hơn, mùa ruốc kéo dài nhiều tháng trong năm, giá cả ổn định.
Luôn hút hàng. Đặc biệt sản lượng con ruốc khai thác gần đây.
Cho kích cỡ lớn, đẹp, chất lượng cao nên bán được giá cao hơn rất nhiều so với những năm trước.
Theo Hiệp hội Vận tải Hành khách Liên tỉnh và Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh.
Các doanh nghiệp vận tải hành khách công cộng vẫn đang gặp nhiều khó khăn.
Do lượng hành khách giảm sút, phải giảm tần suất chuyến xe trong một thời gian dài.
Hiệp hội đề xuất các ngành chức năng cho vay vốn hỗ trợ lãi suất.
Để các doanh nghiệp vận tải hành khách công cộng có cơ sở phục hồi sau dịch.
Đồng thời xem xét giảm lệ phí trước bạ cho các doanh nghiệp, hợp tác xã.
Khi mua sản phẩm phương tiện mới để kinh doanh vận tải hành khách công cộng, đặc biệt là xe buýt. Thưa quý vị và